Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định mùa bão năm 2019 trên khu vực Biển Đông.
Có xu hướng hoạt động muộn so với trung bình nhiều năm.
Khu vực ven biển Bắc và giữa Biển Đông trong nửa cuối tháng 2 đến tháng 3 xuất hiện gió mạnh.
Do hoạt động của gió mùa đông bắc, từ tháng 3 đến tháng 5, nguy cơ cao xảy ra hạn hán, thiếu nước.
Tại Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, xâm nhập mặn vùng cửa sông khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Vào nửa cuối tháng 5, khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên trên các sông khả năng xuất hiện lũ nhỏ.
Đặc biệt, xâm nhập mặn vùng cửa sông Nam Bộ ở mức trung bình nhiều năm và cao hơn năm 2000.
Độ mặn cao nhất trên các sông ở Nam Bộ xuất hiện vào tháng 3.
Riêng hệ thống sông Vàm Cỏ và vùng bán đảo Cà Mau, Kiên Giang, độ mặn cao nhất xuất hiện vào tháng 5.
Các địa phương vùng đồng bằng Nam Bộ cần chủ động phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.